Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét nơi ở của Hoàng Văn Đức, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hoàn Trạch cũ.
Nay là thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2006 cho đến tháng 4 năm 2016, Nguyễn Ngọc Sơn, công chức địa chính xây dựng xã Hoàn Trạch cũ.
Đã yêu cầu người dân nộp trước tiền sử dụng đất với giá cao hơn mức quy định của nhà nước rồi chiếm đoạt 1,4 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Đà Nẵng tuyên án Sơn 18 năm tù.
Sơn khai báo thu tiền trái quy định theo sự chỉ đạo của ông Hoàng Văn Đức, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hoàn Trạch.
Sơn đã nhiều lần đưa cho ông Đức với tổng số tiền hơn 800 triệu đồng.
Đến ngày 5 tháng 4 năm 2022, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao quyết định hủy tất cả các bản án đã tuyên trước đây.
Chuyển hồ sơ vụ án cho Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để điều tra lại.
Vào ngày 11 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tiếp nhận hồ sơ vụ án.
Và ra quyết định khởi tố Hoàng Văn Đức về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn.